Việc hệ thống sông kênh rạch của thành phố Hồ Chí Minh bị các công trình nhà ở sinh hoạt lấn chiếm, san lấp đã làm suy giảm dòng chảy.
Mất khả năng tiêu thoát nước, đồng thời còn gây ô nhiễm môi trường trầm trọng.
Để góp phần cho công tác chống ngập, kéo giảm ô nhiễm môi trường và chỉnh trang đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai kế hoạch di rời gần 22.000 căn nhà trên và ven kênh rạch.
Thế nhưng đến nay kế hoạch di rời này vẫn chỉ là kế hoạch.
Chỉ vỏn vẹn 18 mét vuông, được cất dựng tạm bợ trông chênh trên dòng kênh đôi.
Nhưng đây chính là nơi trú ngụ của gia đình ông Ngô Văn Thòn gần 30 năm nay.
Cuộc sống bấp bênh từ nhiều năm qua, nay lại càng thiếu ổn định hơn khi gia đình ông Thòn cứ mãi thấp thỏm.
Chờ đợi di rời để được tái định cư và ổn định cuộc sống.
Thế nhưng sau nhiều lần đo đạc thống kê, kế hoạch di rời vẫn im lìm.
Cái diện tích của mình, nhà của mình không đủ để tái định cư thì mình cũng phải vẫn chịu như thường chứ.
Còn nếu mà nước hỗ trợ cho mình tái định cư, mình rất cảm ơn nhà nước nhiều.
Theo Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, để thực hiện các dự án cải thiện môi trường, chỉnh trang đô thị.
Trong giai đoạn 2016-2020, thành phố sẽ phải di rời khoảng 22.000 căn nhà trên và ven 57 tuyến kênh rạch.
Chỉ tính riêng quận 8, có trên 6.500 hộ dân sống ven kênh đôi sẽ phải di rời.
Cốt nền yếu, xây cất tạm bợ, nguy cơ sụt lún sạt lở luôn trực chờ ở nơi đây.
Mỗi một năm là phải làm một lần. Để như kỳ rồi á là ở trong không có nhìn tới, tới nó sụp xuống hết luôn.
Không chỉ ảnh hưởng tới đời sống, việc hàng chục ngàn căn nhà chiếm dụng mặt nước, nhà vệ sinh và rác thải sinh hoạt đưa thẳng ra kênh rạch.
Khiến chức năng tiêu thoát nước và môi trường của nhiều tuyến kênh rạch bị suy giảm nghiêm trọng.
Thế nên khi có chủ trương di rời, rất nhiều hộ dân sống trên và ven kênh rạch đã đồng tình nhất trí.
Với ước mong.
Có được một cuộc sống mới tốt hơn.
Nhưng đến nay, kế hoạch di rời vẫn dậm chân tại chỗ bởi vấn đề muôn thuở là giá đền bù tái định cư.
Người dân ở đây đa số là người ta rất là đồng thuận.
Tuy nhiên hiện nay là còn chờ cái giá như thế nào đó của thành phố để người dân có cái sự hài lòng.
Đến nay mới chỉ có 500 căn nhà được di rời tái định cư.
Con số quá ít ỏi so với mục tiêu phải di rời gần 22.000 căn nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang.
Triển khai ba nhóm giải pháp để đẩy mạnh di rời nhà trên và ven kênh rạch nhưng chưa đạt hiệu quả.
Hiện thành phố đang tìm thêm các giải pháp về vốn và nhà ở, trong đó bổ sung quỹ nhà tái định cư.
Cái nhóm đã ghi vốn bồi thường là có 7 dự án thì đang triển khai bồi thường 2.204 căn.
Cái nhóm mà đã ghi vốn chuẩn bị đầu tư, nhóm này nhiều, 18 dự án, 7.910 căn.
Thì cái nhóm này thì trong năm nay chắc chắn hoàn tất các thủ tục.
Giữa năm hoặc là cuối năm sẽ được vốn khởi công mới.
Rời nhà ở trên và ven kênh rạch là một chủ trương đúng đắn của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong việc chỉnh trang đô thị, cải thiện môi trường và góp phần giảm ngập nước.
Vì vậy, dự án này rất cần được triển khai sớm, đảm bảo tiến độ để đạt hiệu quả như mong muốn.
Để đẩy nhanh dự án, nên chăng thành phố cần có cơ chế đặc biệt.
Vận dụng và tính toán hợp lý trong bồi thường giải phóng mặt bằng.
Cũng như thu hút các nguồn lực xã hội cùng tham gia đầu tư vào dự án mang ý nghĩa xã hội tích cực này.